bệnh viện nhi đồng đồng nai đang triển khai mở rộng thêm khu điều trị covid mười chín cho trẻ

Thường sẽ nặng hơn những em bé khác, khó thở nhiều hơn, cái phản ứng viêm cao hơn. Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai hiện đang theo dõi điều trị cho gần 300 bệnh nhi Covid-19, trong đó có một số trường hợp trẻ phải chuyển hồi sức tích cực vì không đáp ứng điều trị, bệnh chuyển biến nhanh và nặng. Để đảm bảo điều trị tốt hơn cho bệnh nhi Covid-19, Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai đang triển khai mở rộng thêm khu điều trị Covid-19 cho trẻ, trong đó trang bị khoảng 40 giường hồi sức tích cực cho các trường hợp nặng. Thời gian gần đây, số ca nhiễm Covid-19 phát hiện trong cộng đồng tăng cao.
Để chủ động xét nghiệm tầm soát, người dân tìm đến cơ sở y tế tại địa phương.
Hoặc là tự lấy mẫu xét nghiệm nhanh tại nhà.
Trước nhu cầu tăng cao của người dân, thị trường kit xét nghiệm cũng đang nóng dần lên.
Tuy nhiên, để lựa chọn được sản phẩm chất lượng được Bộ Y tế cấp phép thì không phải ai cũng biết.
Nhu cầu sử dụng kit test nhanh để tự xét nghiệm tầm soát Covid-19 của người dân gia tăng.
Trên các trang thương mại điện tử, nhóm rao vặt bán hàng online.
Đồng loạt chào mời mặt hàng kit test nhanh.
Đa dạng về chủng loại, phong phú về giá cả, từ bán lẻ đến cung ứng sỉ.
Sản phẩm test nhanh được quảng cáo nhập khẩu từ nhiều nước như Hàn Quốc, Nhật Bản, Pháp.
Không chỉ có mặt trên các trang mạng nắm bắt nhu cầu của người dân.
Nhiều nhà thuốc, đại lý thuốc tây tại Đồng Tháp cũng có bán những loại kit test nhanh này. Trên mạng rao bán là những cái loại mà tầm 65 ngàn, 70 ngàn một bộ như vậy á, thì cái độ nhạy của nó là tầm 25-30.
Thì mà khi khách mua những cái bộ đó về test đó, thì cái độ nhạy nó không có cao.
Thì ra kết quả âm tính rất là dễ dàng như vậy thì khách cảm thấy chủ quan.
Được biết đến nay có 16 loại test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2 được Bộ Y tế cấp phép sử dụng và lưu hành.
Trong đó một loại sản xuất trong nước và 15 loại nhập khẩu.
Giá bán mỗi loại được đơn vị cung ứng công bố.
Tuy khá dễ dàng mua và sử dụng bộ kit test nhanh trên thị trường.
Nhưng người dân cần hết sức thận trọng.
Nếu chọn nhầm sản phẩm cho kết quả không chính xác thì trở thành con dao hai lưỡi. Thì cái test nhanh này cho phép chúng ta trong vòng nửa tiếng đồng hồ là ta có thể biết mình liệu mình có nhiễm Covid không. Cái độ chính xác nó cũng khá là cao. Tôi cũng khuyến cáo người dân mình thì nên mua ở những nơi mà tin cậy, chẳng hạn như những cái nhà thuốc, các cái đại lý thuốc Tây ở địa phương, thì những nơi đó là.
Cơ sở được đăng ký hẳn hoi, hãy lựa những cái sản phẩm nào mà được Bộ Y tế cấp phép lưu hành.
Còn nếu mà các cái hàng mà nó bán trôi nổi, tạm gọi là chưa được qua kiểm định.
Chưa được phép lưu hành thì nó sẽ gây nên hiện tượng âm giả.
Tức là thay vì dương tính mà nó báo kết quả là âm thì rõ ràng là nguy hiểm cho cộng đồng.
Khả năng thứ hai đó là nó dương giả.
Dương giả có nghĩa là thay vì người ta âm mà nó báo dương.
Thế thì oan, nhiều khi oan.
Tốn tiền mà lại.
Nhiều khi mang tiếng là phải làm thêm một cái xét nghiệm PCR nữa để khẳng định là mình không có liên quan.
Nhu cầu sử dụng kit test nhanh covid mười chín của người dân trong trường hợp tiếp xúc gần với f.
hoặc bản thân có những triệu chứng nghi ngờ là chính đáng.
Nhưng phải đúng cách và đúng loại, tránh những hệ lụy mà chúng tôi vừa nêu.
Có yếu tố nguy cơ mà có thể trở nặng bệnh Covid, đó là cái thứ nhất là những em bé nhỏ.
Em bé nhỏ chúng ta rất khó phát hiện triệu chứng.
Cái thứ hai đó là những em bé có những cái cơ địa.
Những em bé bị bệnh bẩm sinh, ví dụ như bệnh tim bẩm sinh, bệnh máu bẩm sinh.
Những em bé bị nhiễm HIV, bị suy giảm miễn dịch, vân vân.
Thì những em bé đó khi mà nhiễm Covid thì sẽ bị nặng hơn.
Và cái nhóm thứ ba mà hiện nay rất nhiều em bé có bị đó là em bé béo phì.
Thì những em bé béo phì là những em bé mà cần phải theo dõi sát.
Tại vì nếu như mà những em bé béo phì bị mắc Covid thì thường sẽ nặng hơn những em bé khác.
Nhiều hơn, cái phản ứng viêm nó cao hơn.
Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai hiện đang theo dõi điều trị cho gần 300 bệnh nhi Covid 19.
Trong đó có một số trường hợp trẻ phải chuyển hồi sức tích cực vì không đáp ứng điều trị.
Bệnh chuyển biến nhanh và nặng để đảm bảo điều trị tốt hơn cho bệnh nhi Covid 19.
Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai đang triển khai mở rộng thêm khu điều trị Covid 19 cho trẻ.
Trong đó trang bị khoảng 40 giường hồi sức tích cực cho các trường hợp nặng.
Thời gian gần đây, số ca nhiễm Covid-19 phát hiện trong cộng đồng tăng cao.
Để chủ động xét nghiệm tầm soát, người dân tìm đến cơ sở y tế tại địa phương.
Hoặc là tự lấy mẫu xét nghiệm nhanh tại nhà.
Trước nhu cầu tăng cao của người dân, thị trường kit xét nghiệm cũng đang nóng dần lên.
Tuy nhiên, để lựa chọn được sản phẩm chất lượng được Bộ Y tế cấp phép thì không phải ai cũng biết.
Nhu cầu sử dụng kit test nhanh để tự xét nghiệm tầm soát Covid-19 của người dân gia tăng.
Trên các trang thương mại điện tử, nhóm rao vặt bán hàng online.
Đồng loạt chào mời mặt hàng kit test nhanh.
Đa dạng về chủng loại, phong phú về giá cả, từ bán lẻ đến cung ứng sỉ.
Sản phẩm test nhanh được quảng cáo nhập khẩu từ nhiều nước như Hàn Quốc, Nhật Bản, Pháp.
Thấy cũng có nhiều cái nguồn nó rất là tràn lan, không kiểm soát được.
Như là trên mạng đồ cũng không tin tưởng cho lắm.
Nên là nên lựa những cái cửa hàng thuốc uy tín lớn để có thương hiệu để mà mua cho nó sẽ an toàn hơn.
Không chỉ có mặt trên các trang mạng.
Nắm bắt nhu cầu của người dân, nhiều nhà thuốc, đại lý thuốc tây tại Đồng Tháp.
Cũng có bán những loại kit test nhanh này.
Trên mạng rao bán là những cái loại mà tầm 65 ngàn, 70 ngàn một bộ như vậy á.
Thì cái độ nhạy của nó là tầm 25-30%.
Thì mà khi khách mua những cái bộ đó về test đó, thì cái độ nhạy nó không có cao.
Thì ra kết quả âm tính rất là dễ dàng như vậy thì khách cảm thấy chủ quan.
Được biết đến nay có 16 loại test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2.
Được Bộ Y tế cấp phép sử dụng và lưu hành.
Trong đó một loại sản xuất trong nước và 15 loại nhập khẩu.
Giá bán mỗi loại được đơn vị cung ứng công bố.
Tuy khá dễ dàng mua và sử dụng bộ kit test nhanh trên thị trường.
Nhưng người dân cần hết sức thận trọng.
Nếu chọn nhầm sản phẩm cho kết quả không chính xác thì trở thành con dao hai lưỡi.
Thì cái test nhanh này cho phép chúng ta trong vòng nửa tiếng đồng hồ.
Là người ta có thể biết mình liệu mình có nhiễm Covid không.
Cái độ chính xác nó cũng khá là cao.
Tôi cũng khuyến cáo người dân mình thì nên mua ở những nơi mà.
Tin cậy, chẳng hạn như những cái nhà thuốc.
Các đại lý thuốc tây ở địa phương.
Thì những nơi đó là có cái cơ sở được đăng ký hẳn hoi.
Hãy lựa những cái sản phẩm nào mà được Bộ Y tế cấp phép lưu hành.
Còn nếu mà các cái hàng mà nó bán trôi nổi, tạm gọi là chưa được qua kiểm định.
Chưa được phép lưu hành thì nó sẽ gây nên hiện tượng âm giả.
Tức là thay vì dương tính mà nó báo kết quả là âm.
Thì rõ ràng là nguy hiểm cho cộng đồng.
Khả năng thứ hai đó là nó dương giả.
Dương giả có nghĩa là thay vì người ta âm mà nó báo dương.
Thế thì oan, nhiều khi oan.
Tốn tiền mà lại nhiều khi mang tiếng là phải làm thêm một cái xét nghiệm PCR nữa.
Để khẳng định là mình không có liên quan.
Nhu cầu sử dụng kit test nhanh covid mười chín của người dân trong trường hợp tiếp xúc gần với f.
hoặc bản thân có những triệu chứng nghi ngờ là chính đáng.
Nhưng phải đúng cách và đúng loại, tránh những hệ lụy mà chúng tôi vừa nêu.
Vừa rồi là những ghi nhận trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Sau đây Hoàng Trí xin mời quý vị sẽ cùng quay trở lại trường quay Hà Nội.
Để tiếp tục theo dõi bản tin an ninh 24 h.